Đêm qua 23 tháng 2, tức ngày 14 tháng Giêng, tại khu di tích lịch sử văn hóa đền Trần Chùa Tháp.
Phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã trang trọng diễn ra lễ khai ấn đền Trần.
Xuân Giáp Thìn năm 2024. Đây là một trong những lễ hội có sức thu hút lượng du khách lớn nhất cả nước.
Trước lễ khai ấn, hàng nghìn du khách đã có mặt tại khu vực đền Trần với mong muốn được chứng kiến.
Nghi lễ linh thiêng cùng những lời nguyện cầu tốt lành trong năm mới.
Ngay sau khi các nghi lễ khai ấn được hoàn tất, đến 23 giờ 55 phút, ban tổ chức mở cửa đền cho người dân.
Và khách thập phương vào chiêm bái đầu năm, mặc dù có đến hàng vạn người về xin ấn.
Nhưng nhìn chung lễ hội năm nay được tổ chức trang trọng, an toàn, đảm bảo đúng quy định.
Và nghi lễ truyền thống, đáp ứng tốt nhu cầu tín ngưỡng đi lễ đầu xuân của khách thập phương.
Tại đây không còn tình trạng du khách chen lấn xô đẩy.
Mang theo 20 bánh heroin và 6.
Viên hồng phiến từ Nghệ An ra Hà Nội, Lê Hoài Phương, chú quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội đã bị công an thành phố Thanh Hóa bắt giữ.
Qua công tác điều tra, công an thành phố Thanh Hóa phát hiện đường dây mua bán ma túy liên tỉnh.
Từ Nghệ An qua Thanh Hóa rồi ra Hà Nội và các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Đường dây này do Nguyễn Văn Huy, chú quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Vào chiều ngày 19 tháng 2, Lê Hoài Phương đã bị bắt giữ tại ga Thanh Hóa.
Thu giữ 20 bánh heroin, 6.000 viên hồng phiến, đồng thời hai tổ công tác khác của công an thành phố Thanh Hóa.
Tại Nghệ An và Hà Nội đã đồng loạt bắt giữ Nguyễn Văn Huy và Lầu Bá Sành, chú tỉnh Nghệ An.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã khởi tố Nguyễn Văn Huy.
Về tội mua bán trái phép các chất ma túy, Lê Hoài Phương và Lầu Bá Sành.
Về tội vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Phước Trọng Nhân, trú tại huyện A Lưới.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Vào cuối tháng 1 vừa qua, thông qua mạng xã hội, Nhân đọc được thông tin.
Một người quen có hành vi vi phạm pháp luật và bị công an tạm giữ để điều tra.
Nhân đã chủ động liên hệ với người nhà của nạn nhân, đưa ra thông tin gian dối.
Có thể giúp đỡ xin giảm án cho nạn nhân.
Tin lời của Nhân, người nhà nạn nhân đã đưa cho đối tượng số tiền là 500 triệu đồng.
Tuy nhiên, Nhân không thể thực hiện được mà chiếm đoạt số tiền đó để tiêu xài cá nhân.
Do sợ bị tố giác, Nhân đã chuyển trả 200 triệu cho người nhà nạn nhân.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh cho biết đơn vị đã triệu tập.
Và làm việc với hai thanh niên trải chiếu nằm trên quốc lộ 18A.
Hai người này sinh năm 2001 và 2007, cùng là nhân viên phục vụ tại quán Dương Ốc.
Ở tổ 1 khu 6B, phường Cẩm Trung, thành phố Cẩm Phả.
Làm việc với cơ quan công an.
Hai nam thanh niên này thừa nhận.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 2, Vũ Viết Dương sinh năm 1981.
Chú thành phố Cẩm Phả là chủ quán Dương Ốc đã yêu cầu hai thanh niên này trải chiếu.
Nằm trên quốc lộ 18A để chụp ảnh, đăng lên mạng xã hội Facebook để câu like.
Vụ việc gây phản cảm được nhiều tài khoản mạng xã hội chia sẻ.
Và nhận chỉ trích với thái độ bất bình của cộng đồng mạng.
Sau khi được công an thành phố Cẩm Phả tuyên truyền giải thích.
Hai nam thanh niên đã nhận thức được hành vi sai trái của mình và cam kết không tái phạm.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra nguyên nhân.
Của vụ cháy kho chứa vải ở đường Liên khu 4, 5 vào tối ngày hôm qua 23 tháng 2.
Trước đó vào lúc 21 h 40 phút cùng ngày, ngọn lửa bùng lên dữ dội.
Từ một kho chứa vải ở đường liên khu 4, 5, phường Bình Hưng Hòa B.
Người dân đã dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Điều động xe và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phút sau, ngọn lửa được dập tắt, bước đầu ghi nhận không gây thiệt hại về người.
Hay lan sang nhà dân xung quanh, thế nhưng lửa đã thiêu rụi nhiều tài sản ở bên trong.